Do ảnh hưởng của bão số 13, hàng nghìn tấn rác thải đã tấp vào các bãi biển du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Gây mất mỹ quan đô thị và ô nhiễm môi trường.
Để khắc phục hậu quả, địa phương đã huy động các lực lượng triển khai công tác dọn dẹp.
Nhằm trả lại môi trường sạch đẹp cho các bãi biển.
Ghi nhận trong sáng ngày 21 tháng 11, tại khu vực bãi biển Xuân Thiều, quận Liên Chiểu.
Vẫn còn rất nhiều rác thải tấp vào bờ gây ra cảnh tượng ô nhiễm môi trường và mất mỹ quan như thế này.
Mặc dù trong những ngày gần đây, địa phương đã huy động tối đa nhân lực, phương tiện để thu gom rác.
Nhưng do lượng rác lớn nên công tác thu gom gặp nhiều khó khăn.
Để hỗ trợ lực lượng công nhân môi trường đô thị thu gom rác tại các bãi biển.
Thành phố Đà Nẵng cũng huy động cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, quân đội.
Cùng với người dân dọc các địa bàn ven biển tham gia dọn rác để trả lại môi trường trong sạch cho các bãi biển. Do cái lượng rác rất là nhiều, cho nên nó phối hợp với chính quyền địa phương là.
Bằng mọi giá là phải hoàn chỉnh xong cái nội dung mà chính quyền địa phương đã phối hợp với đơn vị.
Làm xong lúc nào là hay lúc đó.
Hiện nay với quan điểm là phải làm nhanh cho nhanh chóng giải tỏa con đường này để lấy lại cái về mặt bằng ban đầu của bãi biển.
Đến thời điểm hiện tại, rác thải tại một số bãi biển trên địa bàn đã cơ bản được dọn dẹp sạch sẽ.
Thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục huy động các lực lượng tập trung xử lý số rác thải tại các bãi biển còn lại.
Để trả cảnh quan bãi biển du lịch của thành phố trong thời gian sớm nhất.